nhận tin báo lực lượng công an đã có mặt khám nghiệm hiện trường lấy lời khai những người liên quan
sáng ngày hai mươi ba tháng năm các trinh sát bắt giữ ông toàn và đưa về trụ sở để điều tra
một số người dân cho biết những người liên quan đến vụ việc đều là công nhân làm việc tại khu chế xuất tân thuận
riêng ông toàn vừa mới dọn về ở tại dãy trọ trên được khoảng một tháng

các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các trinh sát bắt giữ ông Toàn và đưa về trụ sở để điều tra. Một số người dân cho biết, những người liên quan đến vụ việc đều là công nhân làm việc tại khu chế xuất Tân Thuận. Riêng ông Toàn vừa mới dọn về ở tại dãy trọ trên được khoảng một tháng. Vụ việc đang được công.
Tuy nhiên, đây không phải là vụ việc đầu tiên.
Các đối tượng vì lòng hận thù, vì những mâu thuẫn không đáng có trong cuộc sống mà đã tạt axit, tước đoạt mạng sống của người khác.
Trước đó vào năm 2023, dư luận cả nước đã không khỏi bàng hoàng trước thông tin một phụ nữ bán thịt lợn bị tạt acid dẫn đến tử vong.
Theo đó, khoảng 20 h 30 ngày 25 tháng 2 năm 2023, chị DTL điều khiển xe gắn máy lưu thông trên đường từ chợ về nhà.
Khi đến trước số nhà 22 đường Vũng Việt, phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dĩ An, thì bất ngờ bị đối tượng nam đi xe gắn máy ở chiều ngược lại.
Cầm ca nhựa màu hồng hất chất lỏng, dung dịch acid vào mặt của chị L rồi tẩu thoát.
Chị L được mọi người sơ cứu và chuyển đến bệnh viện để điều trị nhưng đã tử vong.
Qua trích xuất các camera an ninh tại hiện trường và các tuyến đường hung thủ di chuyển cho thấy.
Kẻ tạt acid chị L đi loại xe Exciter màu trắng đỏ, chạy ngược chiều với nạn nhân.
Sau khi gây án, đối tượng rẽ trái.
Về hướng đường Đoàn Thị Kia, rồi rẽ phải vào đường tỉnh 743 hướng về ngã ba Đông Tân.
Ngoài ra, camera còn ghi lại hình ảnh.
Trên đường tẩu thoát, đối tượng còn dừng lại để cởi bỏ áo khoác và quay lại hiện trường để nghe ngóng tình hình.
Chị L làm nghề bán thịt heo ở thành phố Dĩ An.
Một người bạn của chị L cho hay, cách thời điểm gây án khoảng 4 tháng.
Chị L có mâu thuẫn với một người phụ nữ tên X quê ở Đồng Tháp.
X mua thịt heo và nợ của chị L 6 triệu đồng nhưng không trả.
Khi chị L đòi nợ thì có xảy ra mâu thuẫn với X cùng bạn trai của X tên Lưu Hoàng Ân, sinh năm 1986, quê ở thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng sau đó, Ích và Ân bỏ đi đâu không rõ.
Qua giả soát các mối quan hệ, các mâu thuẫn khác của chị L trong thời gian gần đây.
Ban chuyên án nhận thấy chỉ Duy có mâu thuẫn với Ân Ích là đáng lưu ý nhất.
Mặt khác, đặc điểm nhận dạng của đối tượng gây án khá giống với hình dáng của Ân mà cơ quan công an thu thập được.
Nên đã tập trung điều tra về đối tượng này.
Ân có tên đầy đủ là Lưu Hoàng Ân, sinh năm 1986, đăng ký thường trú tại quận 12, tp hcm.
Ân có vợ và một con nhưng đã chia tay vợ, sau đó có quan hệ tình cảm với chị X quê ở Đồng Tháp.
Vào thời điểm chị L bị nạn thì X đang sinh sống ở quê.
Từ các biện pháp nghiệp vụ được triển khai, cơ quan công an đã xác định chính Ân là nghi can gây ra vụ án này.
Sáng ngày 4 tháng 3 năm 2023, phát hiện Ân đang lẩn trốn ở thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Công an tỉnh Bình Dương đã phối hợp cùng với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa bắt giữ Ân.
Tại cơ quan công an, Ân thừa nhận hành vi phạm tội và cho biết nguyên nhân tạt acid chị L là do lòng thù hận của y đối với chị L.
Vì chị L có lời lẽ xúc phạm y và bạn gái.
Ngoài ra, sau khi xảy ra mâu thuẫn với chị L, có tài khoản lạ đăng hình ảnh nhạy cảm của Ân và chị X lên trên mạng xã hội Facebook.
Nên Ân nghi ngờ chính chị L đã bêu xấu mình và bạn gái.
Ân ôm hận trong lòng và quyết tâm sẽ trả thù chị L.
Trong một lần đi nhậu với bạn, Ân nghe kể về chuyện có hai cô gái ở thành phố Thủ Đức vì mâu thuẫn với người khác mà bị tạt acid.
Nghe vậy, Ân nảy sinh ý định tạt acid dằn mặt chị L.
Để thực hiện ý định, Ân lên mạng mua acid cất sẵn trong nhà rồi chờ thời điểm thuận lợi để gây án.
Ân khai, sau khi gây án, Ân quay về nhà ở quận 12 được ít phút rồi chạy xuống cửa khẩu Tho Mo, tỉnh Long An để tìm cách trốn qua Campuchia.
Tuy nhiên, do bộ đội biên phòng cửa khẩu phát hiện nên Ân không vượt biên được.
Ân bắt xe quay về nơi tạm trú của vợ cũ tại phường Tân Đông Hiệp, Dĩ An, Bình Dương để thăm con và nói với vợ cũ muốn đi tìm việc làm.
Nghe vậy, vợ Ân liên hệ với một người bạn để xin việc cho Ân ở thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Ân bắt xe khách đến thành phố Nha Trang thuê nhà trọ cho đến lúc bị bắt.
Tại phiên xét xử sơ thẩm diễn ra tại Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh, hội đồng xét xử đã tuyên án 20 năm tù cho đối tượng Lưu Hoàng Ân về hành vi của mình.
Hy vọng những bệnh nhân bị bỏng trong vụ việc tạt acid tại quận 7 sẽ sớm bình phục và kẻ thù ác sẽ phải chịu bản án thích đáng từ pháp luật về hành vi của mình.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
đến đây thời lượng của video cũng đã hết xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo